Lúc chủ phòng trọ đi vắng đã mở cửa lấy đi 3 chiếc máy tính xách tay và một điện thoại di động. Được biết Quý đang là sinh viên trường Đại học Tây Nguyên và ở cùng dãy nhà trọ trên. Từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 8, Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Quang Bình.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cùng 11 bị cáo khác về hành vi buôn bán vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu với số lượng đặc biệt lớn.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 2 đến tháng 9 năm 2014, các bị cáo đã buôn bán thuốc lá ngoại nhập lậu gồm các nhãn hiệu Hero, Z, Scott tổng cộng 19 lần với tổng số lượng là 377.940 bao.
Tại phiên tòa, xác định Trần Quang Bình là người tổ chức, chủ mưu, khởi xướng, lôi kéo các đối tượng khác thực hiện hành vi phạm tội.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Bình 11 năm 6 tháng tù giam, các bị cáo còn lại chịu mức án từ 5 năm đến 11 năm tù giam.
Vào khoảng 17 giờ ngày hôm qua trên xa lộ Hà Nội, đoạn qua địa bàn phường Tân Phú, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Vào thời điểm trên, xe container đang lưu thông trên xa lộ Hà Nội hướng từ ngã tư Thủ Đức về Suối Tiên đến ngã ba đường dẫn vào khu công nghệ cao phường Tân Phú, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh đã đâm vào xe máy do chị Võ Thị Ngọc Bích điều khiển.
Chở chị Phạm Thị Hồng Thủy cùng quê ở Cần Thơ đang băng ngang qua xa lộ. Cú va chạm mạnh đã khiến chị Bích và chị Thủy ngã văng xuống đường và bị bánh xe container cán tử vong.
Ông Lê Kim Thành, Tổng Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đường sắt cho biết, hiện tiến độ hoàn thành tổng thể dự án đã đạt khoảng 58%.
Để đẩy nhanh hơn nữa tiến độ dự án, Bộ trưởng Đinh La Thăng đã cử đoàn công tác làm việc trực tiếp với lãnh đạo công ty hữu hạn tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc.
Tổng thầu EPC để kiểm tra việc chuẩn bị đoàn tàu mẫu trước khi đưa về Việt Nam, đồng thời chốt lại tiến độ của dự án, đến ngày 30 tháng 6 năm 2016 sẽ chính thức đưa đoàn tàu vào khai thác thương mại. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân.